Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã hoàn tất hồ sơ ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Tạ Trung Triệu.
Trú tại huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Vào ngày 27 tháng 7 năm 2015, Triệu cùng cha ruột là ông Tạ Văn Mừng điều khiển xe ô tô tải lưu thông trên huyện lộ.
Đoạn thuộc xã Vĩnh Kim, huyện Châu Thành.
Lúc này Dương Văn Hận, chú huyện Châu Thành cùng bạn điều khiển xe mô tô lạng lách trước đầu xe tải.
Sau đó dừng lại rồi dùng ná thun bắn vào xe ông Mừng.
Tức giận trước hành vi ngang ngược của Hận, ông Mừng xuống xe.
Hai bên xảy ra cãi vã, Hận tiếp tục dùng lá thun bắn ông Mừng.
Thấy vậy Triệu chạy đến điểm bán cá gần đó lấy kéo đâm vào lưng Hận.
Hận được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.